Quốc hội sẽ dành cả ngày để thảo luận tại hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn.
Buổi sáng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Võ Trọng Việt sẽ trình bày báo cáo của đoàn giám sát của Quốc hội về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn
sau đó quốc hội sẽ thảo luận ở hội trường về việc thực hiện chính sách pháp luật về phòng cháy chữa cháy giai đoạn hai nghìn mười bốn hai nghìn mười chín
Buổi chiều, các đại biểu tiếp tục thảo luận chung quanh vấn đề này. Trong quá trình thảo luận, các cơ quan bộ ngành có liên quan cũng sẽ tham gia giải trình.